Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ASEAN 2018, Diễn đàn Kinh tế Thế giới phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam tổ chức diễn đàn mở với chủ đề ASEAN 4.0 dành cho tất cả.
Đây là phiên họp đặc biệt nằm trong khuôn khổ Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018, nhằm cung cấp cho sinh viên, doanh nhân, các chuyên gia trẻ và công chúng cơ hội thảo luận về tương lai của họ khi có những đột phá về công nghệ định hình ASEAN 4.0.
Phát biểu tại diễn đàn mở, giáo sư Klaus Schwab, người sáng lập, chủ tịch điều hành WEF nhấn mạnh, cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ làm thay đổi phương thức sản xuất, liên lạc, tiêu dùng truyền thống, không chỉ đơn thuần ảnh hưởng tới tất cả các hoạt động mà còn tác động tới bản thân mỗi con người, dẫn đến sự kết hợp hòa trộn giữa thế giới vật chất, thế giới số và thế giới sinh học.
Để sẵn sàng cho sự thích ứng này, ông Klaus Schwab cho rằng điều kiện tiên quyết là cần ý thức được đúng mức tầm quan trọng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, tăng cường hiểu biết về những điều đang diễn ra xung quanh, đồng thời huy động mọi nguồn lực để chuẩn bị tốt nhất cho việc nắm bắt các cơ hội.
Bên cạnh đó, các quốc gia cần xây dựng những chính sách cần thiết, khuyến khích tinh thần của cộng đồng doanh nhân trong xã hội, cởi mở trước những sự thay đổi.
Ông Klaus Schwab khẳng định, nhiều cơ hội việc làm mới sẽ xuất hiện, quan trọng là mỗi cá nhân cần chuẩn bị sẵn sàng bằng cách trang bị những kỹ năng cần thiết. Thế hệ trẻ chính là những người sẽ thích ứng và ứng dụng công nghệ mới nhanh nhất.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư được phát triển dựa trên việc lấy con người làm trung tâm. Tôi kêu gọi mọi thế hệ trẻ Việt Nam nói riêng và thế hệ trẻ trên thế giới nói chung tiếp tục nỗ lực để nắm bắt những cơ hội lớn mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đem lại.
Bởi thúc đẩy cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư không đồng nghĩa với việc con người sẽ trở thành nô lệ của robot và trí tuệ nhân tạo, mà cần trở thành nhân tố làm chủ công nghệ mới hiện đại, từ đó xây dựng nền tảng công nghệ, phục vụ cộng đồng, phục vụ xã hội.
Phát biểu tại diễn đàn mở, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh nhấn mạnh, đối với Việt Nam cũng như các nước trong khu vực ASEAN, việc tiếp cận tầm nhìn chiến lược, xác định cơ hội và thách thức trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư là con đường nhanh.

Chiến lược khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, tầm nhìn 20.
Kịch bản cách mạng công nghiệp lần thứ tư cho Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng và triển khai các chiến lược, kế hoạch hành động của mình.
Việt Nam luôn mong muốn được hợp tác và đồng hành cùng WEF và các nước ASEAN.
Tại diễn đàn mở, các nhà khoa học, chuyên gia công nghệ, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các thanh niên sinh viên đã tập trung trao đổi và thảo luận những ý tưởng.
Sáng kiến nhằm thúc đẩy hợp tác giữa các nước ASEAN và các đối tác toàn cầu.
Để đưa khu vực Đông Nam Á thực sự trở thành trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Chủ động kiến tạo, làm chủ và khai thác hiệu quả các thành tiệu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Góp phần xây dựng nền kinh tế xã hội các quốc gia ASEAN ngày càng trở nên thông minh, hiệu quả hơn.